Bị cáo Sinh và Tú bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang cất giấu ma túy đá. Trước hội đồng xét xử, Sinh thừa nhận số ma túy trên do bản thân tự liên hệ và đặt mua từ một thanh niên tên Đen không rõ lai lịch.
Vào tối ngày 12 tháng 10 năm 2023, Sinh rủ Tú đi lấy ma túy thì bị phát hiện bắt giữ.
Qua thử test, cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Được biết, Sinh và Tú đều từng có tiền án liên quan đến ma túy, vừa chấp hành xong án phạt tù về địa phương nhưng vẫn cố tình tái phạm.
Tòa án nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Sinh 3 năm tù, Tú 2 năm 6 tháng tù cùng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã xuất hiện một số tà đạo hiện tượng tín ngưỡng mới có nguồn gốc từ nước ngoài.
Ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống văn hóa cũng như tình hình phát triển kinh tế xã hội và an ninh trật tự.
Với việc nắm bắt địa bàn, chủ động phát hiện, lực lượng công an trên địa bàn tỉnh đã ngăn chặn kịp thời các hoạt động chống phá của các phần tử xấu.
Hoạt động tuyên truyền đạo trái pháp luật, từng bước đấu tranh đẩy lùi tà đạo ra khỏi địa bàn và đưa người dân trở lại với đạo chính thống đã được nhà nước công nhận.
Xã Vàng Đán, huyện Nậm Bồ, tỉnh Điện Biên, với hơn 80% đồng bào theo tôn giáo, trong đó có hai hệ phái chính là Tin lành Việt Nam miền Bắc và Phúc Âm.
Một bộ phận nhỏ theo Giáo hội Cơ đốc Phục Lâm Việt Nam.
Thời gian qua, một số đối tượng xấu đã có hành vi tuyên truyền lôi kéo nên trên địa bàn xã xuất hiện những hộ đi theo tà đạo dê sùa, bà cô dợ.
Gieo rắc tư tưởng ly khai tự trị và kêu gọi người Mông tham gia lập nhà nước riêng, gây phức tạp về an ninh trật tự.
Trên địa bàn xã Vàng Đán thì có 4 hộ là 24 khẩu là theo cái tà đạo Dê Sùa.
Thì trên cơ sở đó thì chúng tôi cũng đã phối hợp với đội an ninh và các đội nghiệp vụ công an tỉnh tham mưu cho cấp ủy chính quyền và lực lượng biên phòng là phối hợp tổ chức tuyên truyền vận động và giải thích rõ cho cái bản chất của tà đạo. Trên cơ sở đấy thì sau nhiều lần tuyên truyền thì 4 hộ đấy là hiện tại bây giờ là người ta đã về đã tin theo các hệ phái được nhà nước công nhận. Trên địa bàn huyện Nậm Pồ có 78 hộ theo tà đạo Dê Sùa và 2 hộ theo tà đạo Bà Cô Dợ.
Để kịp thời ngăn chặn và đẩy lùi hoạt động của các.
Các loại tà đạo ra khỏi địa bàn, Công an huyện Nậm Pồ đã tăng cường cán bộ chiến sĩ trực tiếp xuống các xã được đánh giá là phức tạp.
Về hoạt động tà đạo trái phép, bám dân, bám bản, thực hiện ba cùng với nhân dân, giúp người dân có nhận thức đúng đắn.
Từ đó quay trở về với phong tục tập quán của dân tộc, góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an huyện đã tham mưu cho huyện ủy, rồi hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân xây dựng kế hoạch huy động toàn bộ các ban ngành đoàn thể của huyện.
Phối hợp với cấp ủy chính quyền các xã để làm tốt công tác tuyên truyền vận động người dân là chấp hành luật tín ngưỡng tôn giáo.
Cũng như là chấp hành pháp luật.
Đầu cuối năm 2023 thì huyện Nậm Pồ đã vận động rồi đã cho cam kết và tất cả 78 hộ theo tà đạo.
Dây Sùa cũng như là hai hộ theo tà đạo Bà Cô Dợ đã quay trở lại sinh hoạt theo các tôn giáo chính thống ở trên địa bàn.
Điện Biên là tỉnh có số lượng đồng bào dân tộc theo tôn giáo nhiều. Các thế lực thù địch phản động đã lợi dụng vấn đề tín ngưỡng tôn giáo.
Tuyên truyền, xuyên tạc, lôi kéo tín đồ vào các hành vi vi phạm pháp luật.
Để ngăn chặn, hạn chế tác động, ảnh hưởng của các tà đạo, lực lượng công an đã tăng cường công tác quản lý nhà nước về các hoạt động tôn giáo.
Triển khai các biện pháp đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm hoạt động mê tín, dị đoan, tà đạo. Tà đạo thì cơ bản là được giải quyết triệt để. Tuy nhiên là trên địa bàn vẫn bị ảnh hưởng một số tà đạo như là tín ngưỡng tâm linh Hồ Chí Minh, tà đạo.
Đức Chúa Trời Mẹ, Ân điển Cứu Rỗi và Đức Chúa Trời Toàn Năng và Pháp Luân Công. Từ tình hình trên thì Công an tỉnh cũng triển khai các biện pháp về công tác nắm tình hình và xây dựng các kế hoạch để chủ động phòng ngừa, phát hiện và ngăn chặn những cái phát hiện, ngăn chặn và không để hình thành các điểm nóng ở trên địa bàn.
Thời gian tới, để tiếp tục nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh với các tà đạo, ngoài sự nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Cần nâng cao nhận thức cho các tầng lớp nhân dân hiểu rõ tác hại của các tà đạo, từ đó huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị trong công tác phòng ngừa, đấu tranh.
Đồng thời tiếp tục thực hiện hiệu quả các chương trình, dự án phát triển kinh tế xã hội, xóa đói giảm nghèo, nhất là đối với dân tộc thiểu số, vùng cao, biên giới.
Liên quan đến vụ nổ lò hơi khiến 6 người chết và 5 người bị thương, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với ông Feng Dong, sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc, là giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn gỗ Bình Minh.
Đóng tại ấp Vàm, xã Thiện Nhân, huyện Vĩnh Cửu về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động theo quy định.
Trước đó, vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 8 giờ 30 phút ngày 1 tháng 5 tại công ty trách nhiệm hiểu hạn sản xuất và thương mại gỗ Đình Bình Minh.
Khiến 6 người chết và 5 người bị thương. Cơ quan chức năng đang chờ kết quả giám định để củng cố hồ sơ, xem xét khởi tố vụ án, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau khi khám nghiệm hiện trường thu thập chứng cứ, Công an tỉnh Đồng Nai xác định nguyên nhân vụ việc là lỗi kỹ thuật dẫn đến lò hơi phát nổ, gây ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Ngoài ông Feng Yong bị tạm giữ hình sự để điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đang tập trung điều tra xác minh.
Làm việc với một số người có liên quan để làm rõ vụ việc và xử lý theo quy định. Cơ quan cảnh sát điều tra.
ngoài ông phen trong bị tạm giữ hình sự để điều tra cơ quan kỳ sát điều tra công an tỉnh đồng nai cũng đang tập trung điều tra xác minh
Công an thành phố Hải Phòng thông báo tìm bị hại, người có liên quan trong các vụ việc có phương thức thủ đoạn hoạt động tội phạm như trên, đề nghị liên hệ với đội 3 phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Địa chỉ số 4 đường Lê Đại Hành, phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, hoặc liên hệ đồng chí điều tra viên Trần Quang Thông, số điện thoại 0904 312 799 để giải quyết.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La đã ra quyết định truy nã số 09 ngày 14 tháng 11 năm 2019 đối với đối tượng Giàng A Nhà, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Kim Bon, xã Kim Bon.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.